Liên quan đến tình hình tiêm chủng vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, chúng tôi đã đưa tin trong những bản tin trước.
Hai loại vaccine phòng COVID-19 đã được Bộ Y tế đưa vào tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là vaccine Pfizer, tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Và vaccine Moderna tiêm cho nhóm từ 6 đến dưới 12 tuổi. Tuy nhiên, không tiêm trộn hai loại vaccine này.
Bộ Y tế đã có thông báo chính thức vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em sẽ về Việt Nam vào tuần tới.
Và sẽ triển khai tiêm chủng ngay từ tuần thứ hai của tháng 4, ngay khi các thủ tục kiểm định và chứng nhận xuất xưởng của vaccine hoàn tất.
Nhu cầu vaccine sử dụng cho trẻ 5 đến dưới 12 tuổi ở Việt Nam theo tính toán bước đầu khoảng 21,9 triệu liều.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho hay, ngày 5 tháng 2, Chính phủ ban hành nghị quyết 14 về việc mua vaccine phòng COVID-19.
Để tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo các cơ quan làm việc rất thận trọng, từng bước khoa học và khách quan trên cơ sở tham khảo chương trình tiêm chủng của các nước.
Các khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO để đảm bảo tiêm chủng về an toàn.
Do đó, thời gian qua, Bộ Y tế đã họp hội đồng tư vấn sử dụng vaccine về việc tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tham vấn các ý kiến của WHO về khuyến cáo chính thức cho Việt Nam về tiêm chủng cho trẻ trong lứa tuổi này.
Bộ Y tế đã phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương khảo sát, thăm dò ý kiến của người dân về việc tiêm cho trẻ.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ 5 đến 11 tuổi sẽ triển khai theo chiến dịch.
Miễn phí tại các cơ sở tiêm chủng cố định ở trạm y tế phường xã, bệnh viện, điểm tiêm lưu động và trường học.
Trẻ trong độ tuổi đi học sẽ được lập danh sách theo lớp, bao gồm học sinh lớp 6 của trường trung học cơ sở.
Học sinh đang học trường tiểu học từ lớp 1 đến lớp 5 và trẻ 5 tuổi đang học mẫu giáo.
Những trẻ không đi học sẽ được điều tra và lập danh sách tại cộng đồng để đảm bảo không bỏ lỡ cơ hội tiêm chủng.
Đối với từng lứa tuổi thì cần tiến hành tiêm đúng loại vaccine theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Cần thận trọng, đảm bảo từng bước chính xác để đảm bảo hiệu quả của công tác tiêm chủng cũng như hiệu quả của các loại vaccine.
Hoạt động tiêm chủng cũng nên được nhanh chóng tiến hành để hạn chế nguy cơ rủi ro cho sức khỏe trẻ nhỏ trước khi quay trở lại trường học.